Trước tình hình dịch Covid-19 diễn biến phức tạp tại thành phố Hồ Chí Minh thời gian qua.
Công tác tiếp nhận máu và tiểu cầu từ nguồn hiến tình nguyện.
Tại các trung tâm thu nhận máu điều trị ảnh hưởng đều nghiêm trọng.
Và những ngày sắp tới, người dân vẫn phải tuân thủ theo chỉ thị 16, hạn chế ra đường.
Vậy làm cách nào để đi hiến máu mà không bị lực lượng chức năng xử lý?
Thời điểm hiện tại, mỗi ngày ngân hàng máu Bệnh viện Truyền máu Huyết học Tp hcm.
Chỉ tiếp nhận 30 đến 50 túi máu, tức chỉ bằng 1/10 lượng máu cần để cung cấp.
Cho gần 150 bệnh viện trong thành phố, trong đó có các bệnh viện điều trị Covid 19.
Còn tại trung tâm truyền máu bệnh viện Chợ Rẫy, cách đây 3 ngày.
Chỉ còn 13 đơn vị máu để cung ứng cho nhu cầu khám chữa bệnh.
Thực trạng này đã diễn ra từ nhiều tháng do ảnh hưởng từ dịch Covid 19.
Những ngày gần đây, tình trạng thiếu máu tại các ngân hàng máu càng trở nên nghiêm trọng hơn.
Trước tình hình đó, thành phố đã ra văn bản khuyến khích người dân đi hiến máu cứu người. Là khi chúng ta ban hành thực hiện cái việc giãn cách trên toàn thành phố theo.

không chỉ tại chợ rẫy mà còn ở những kho ngân hàng máu khác
Để hỗ trợ người dân đi hiến máu, Bệnh viện Truyền máu Huyết học đã tổ chức đường dây nóng.
cho người dân đăng ký qua số điện thoại chín trăm mười chín sáu mươi sáu mười hoặc số tổng đài hai mươi tám ba mươi chín năm mươi năm bảy nghìn tám trăm năm mươi tám

28 3955 7858.
Người đăng ký sẽ nhận được tin nhắn từ bệnh viện truyền máu huyết học để qua các chốt kiểm dịch Covid 19 của thành phố.
Trong tin nhắn thể hiện rõ ngày giờ, số chứng minh nhân dân người hiến, địa điểm hiến.
Nếu người đi hiến máu quá giờ thì tin nhắn không có giá trị.
Sau khi hiến máu, người hiến sẽ được cấp giấy xác nhận.
Trường hợp lý do sức khỏe không hiến được, bệnh viện vẫn cấp giấy xác nhận để người hiến trở về nhà.
Điều này giúp hạn chế việc lợi dụng hiến máu để lưu thông trên đường không đúng quy định.
Và lưu ý các cái đơn vị tổ chức hiến máu thì phải đảm bảo tổ chức quy củ, đảm bảo giãn cách, đảm bảo an toàn cho những người đến hiến máu.
Để cho công tác này vừa đạt được cái mục tiêu là có cung cấp đủ cái nguồn máu phục vụ cho khám chữa bệnh.
Và vừa đảm bảo an toàn không để lây lan khi chúng ta tổ chức cái công tác hiến máu này.
Trong thành phố để có thể đảm bảo cho công tác khám chữa bệnh cho người dân.
Không chỉ là trong cái công tác phòng chống dịch Covid.
Được biết, sau 2 ngày triển khai đường dây nóng, mỗi ngày Bệnh viện Truyền máu Huyết học tiếp nhận khoảng 100 người đến hiến.
Hiện tại, kho dự trữ máu dự kiến sẽ chạm đến ngưỡng báo động trong 7 ngày tới.
Bên cạnh đó, tình trạng thiếu máu cục bộ theo nhóm sẽ xảy ra nếu không kịp thời bổ sung lượng máu dự trữ, đặc biệt là nhóm máu O.
Các ngân hàng máu kêu gọi người dân thành phố hãy chung tay hiến máu vì người bệnh.
Đồng thời kêu gọi các cấp lãnh đạo thành phố Thủ Đức và các quận quyện.
Duy trì lịch hiến máu tại địa phương với quy mô phù hợp.